Nhân dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức triển lãm 70 năm đền ơn đáp nghĩa.
Hôm nay ngày 21 tháng 7, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Vương Duy Biên đã chủ trì cuộc gặp gỡ báo chí để thông tin về triển lãm.
Triển lãm 70 năm đền ơn đáp nghĩa sẽ diễn ra từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 7 tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Với các hoạt động triển lãm trưng bày, Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh đạo Đảng, Nhà nước và toàn xã hội với công tác thương binh liệt sĩ.
Người có công với cách mạng cùng các chương trình giao lưu văn hóa nghệ thuật phong phú.
Đây là hoạt động mang ý nghĩa chính trị xã hội sâu sắc nhằm tri ân các anh hùng liệt sĩ, thương bệnh binh.
Những người có công với cách mạng đã cống hiến.
Xương máu, hy sinh để bảo vệ độc lập, tự do cho Tổ quốc.